Hội cần tiếp tục tập trung đẩy mạnh các hoạt động chữ thập đỏ với 7 nội dung quy định theo luật chữ thập đỏ.
Tiếp tục tổ chức các hoạt động nhân đạo, từ thiện, phát huy vai trò trách nhiệm của mình trong các hoạt động nhân đạo.
Bảo đảm an sinh xã hội cho các đối tượng cần quan tâm, góp phần giáo dục, nâng cao hơn nữa ý thức.
Tinh thần nhân đạo, nhân ái trong nhân dân. Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc với Hội Chữ thập đỏ vào sáng nay.
Trong nhiệm kỳ 2010-2017, Hội Chữ thập đỏ đã thu hút được nguồn lực to lớn cho hoạt động nhân đạo.
Giúp đỡ cho nhiều gia đình nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thiên tai đã có mặt kịp thời để cứu trợ, hỗ trợ cho người bị thiên tai bão lũ.
Góp phần cho công tác an sinh xã hội thực hiện được nhiều mục tiêu quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu hội cũng cần nghiên cứu đề xuất cơ chế chính sách cụ thể.
Nhằm thúc đẩy nâng cao vai trò tổ chức thực hiện của hội, đồng thời quan tâm phát triển.
Hệ thống tổ chức chữ thập đỏ ở cơ sở, chú trọng công tác đào tạo cán bộ, tình nguyện viên.